Thưa quý vị và các bạn, chưa đầy nửa tháng nữa là chúng ta sẽ đón Tết Nguyên đán năm 2024.
Trong tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Do đó, người dân đều mong muốn được an toàn trở về quê sum vầy với gia đình họ hàng.
Trong đó việc quan trọng của người về quê là tìm hiểu các chính sách của địa phương liên quan đến cách ly y tế.
Những ngày cận Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, người dân đi làm ăn hoặc lập nghiệp xa nhà.
Đều tính đến các phương án về quê để thăm cha mẹ ông bà.
Sao cho an toàn trong bối cảnh dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Tại Bạc Liêu, theo quyết định mới nhất của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu về cấp độ dịch.
Địa phương này có 4 vùng xanh cấp huyện là thị xã Giá Rai, huyện Đông Hải, Phước Long, Hồng Dân.
Và ba vùng vàng, thành phố Bạc Liêu, huyện Hòa Bình, Vĩnh Lợi.
Đối với cấp xã, Bạc Liêu có 24 vùng vàng, 40 vùng xanh, không có vùng cam và đỏ.
Theo tỉnh Bạc Liêu, những địa phương vùng xanh được tập trung không quá 30 người, vùng vàng 20 người.
Nhà hàng, quán ăn uống được phục vụ tại chỗ nhưng không quá 4 người trong một bàn.
Và mỗi bàn phải cách nhau 2 mét.
Để đảm bảo an toàn dịch bệnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu yêu cầu tất cả công dân.
Vào tỉnh đều phải khai báo y tế thông qua phần mềm ứng dụng hoặc đến trạm y tế cấp xã.
Người ngoài tỉnh trên 18 tuổi đến Bạc Liêu nếu chưa tiêm vaccine hoặc chỉ mới một liều.
Thì đến ngay trạm y tế để khai báo trực tiếp.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng Trần Văn Lâu cho biết, địa phương áp dụng nghị quyết 129.
Nên không có quy định cách ly y tế đối với người dân về quê ăn Tết.
Theo ông Lâu, tỉnh chỉ khuyến cáo người dân thực hiện tốt 5K, tự test trước khi về quê để an toàn cho gia đình.
Bác sĩ Trần Văn Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Địa phương này đang ở cấp độ 1 của dịch.
Covid 19 vùng xanh, toàn tỉnh có gần 400.000 người được tiêm mũi 3 phòng vaccine covid mười chín.
Đạt tỷ lệ 45,8% dân số từ 12 tuổi trở lên.
Tại An Giang, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nguyễn Thái Bình cho biết.
Địa phương không cách ly hay bắt buộc test nhanh người dân đến từ các tỉnh khác hoặc về quê ăn Tết.
Tỉnh chỉ khuyến khích mọi người tự test nhanh để bảo vệ gia đình và cộng đồng.
Thực hiện 5K, không tụ tập ăn nhậu đông người.
Tương tự, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long Lữ Quang Ngời khẳng định.
Không cách ly người dân đến từ vùng đỏ.
Vĩnh Long đang là vùng cam cấp tỉnh nhưng ông Ngời chỉ khuyến cáo người dân.
Nếu thấy có vấn đề về sức khỏe, hãy báo ngay với cơ quan y tế gần nhất.
Tại Nghệ An, ông Bùi Đình Long, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cho biết.
Covid-19 tại địa bàn đang phức tạp.
Tuy nhiên, địa phương không hạn chế người dân trở về quê đón Tết Nguyên đán 2022.
Tỉnh Nghệ An cũng điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch như xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên định kỳ.
Tại các khu vực có nguy cơ cao, tập trung đông người như cơ sở khám chữa bệnh.
Chợ đầu mối, bến xe, các trường hợp từ địa bàn có dịch cấp độ 4 và vùng phong tỏa.
Người nhập cảnh phải có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Nếu tiêm đủ liều vaccine thì 3 ngày đầu phải theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú.
Với việc chúng ta bắt buộc phải đón Tết trong mùa dịch.
Những người dân có nhu cầu trở về quê cần phải tìm hiểu thật kỹ các chính sách của địa phương liên quan đến cách ly y tế.
Để Tết Nguyên đán 2022 trở thành một quãng thời gian vui vẻ và hạnh phúc an toàn.